Nhờ có chủ trương của Liên đoàn Lao động Việt Nam tổ chức các chuyến xe tình nghĩa đưa công nhân về quê ăn Tết.
Mà hàng ngàn công nhân đã được về quê an toàn, góp phần giúp các công nhân đón Tết hạnh phúc bên gia đình.
Thưa quý vị, và vào lúc này thì nhiều người đã kịp trở về sum vầy bên mâm cơm ấm cúng cùng gia đình.
Thế nhưng không phải ai cũng may mắn được làm việc và học tập trên quê hương của mình.
Và đối với những người đang sống nơi đất khách quê người thì Tết chính là thời gian.
Để tất cả mọi người tạm ngừng mọi bon chen, mọi vội vã để trở về nhà, nơi những người thân đang mong ngóng.
Và trong thời điểm này, đang có rất nhiều người con xa quê chuẩn bị lên đường trở về nhà.
Trên chuyến tàu cuối năm, mỗi hành khách mang theo một nỗi niềm, rất nhiều cảm xúc hiển hiện trên khuôn mặt của họ.
Nhưng có lẽ sẽ có một mong muốn chung, đó là được đón nhận cảm giác ấm áp bên gia đình yêu thương để đón chào năm mới đến.
Sau đây xin mời quý vị đến với những hình ảnh mà phóng viên truyền hình nhân dân đã ghi lại.
Được tại sân ga Hà Nội trong những ngày cuối năm.
Ông Đinh Công Đoàn năm nay đã 70 tuổi.
Ở cái tuổi thất thập cổ lai hy, với bao trải nghiệm trong đời, ông đã có vài lần đón giao thừa trên tàu.
Ngày còn trẻ thì do công việc, và đến giờ dường như những chuyến tàu cuối năm đưa ông trở về nhà.
Lại mang đến cho ông một cảm xúc hết sức đặc biệt.
Cái cảm xúc của lần này sau khi đi thì là tôi thấy là.
Cảm xúc là của nó là tương đối đặc biệt.
Khi đến cái tuổi già như tôi thì là thường thường là người ta tìm đến cái gia đình.
Với người Việt Nam, từ già tới trẻ, dù đi làm ăn xa mấy cũng cố gắng về sum họp với gia đình mấy ngày Tết.
Và đêm giao thừa là một trong những giờ phút quan trọng mà mỗi thành viên trong gia đình mong chờ.
Với anh Trần Văn Toản, dù đón giao thừa trên tàu.
Cùng với hàng trăm hành khách khác, nhưng anh vẫn thấy ấm áp bởi anh đang trên cuộc hành trình trở về nhà. Vào thời điểm giao thừa thì tôi sẽ gọi điện về nhà và chúc toàn gia đình một năm mới mạnh khỏe và cũng cùng vui vẻ và cùng đón giao thừa với gia đình.
Đối với những cán bộ công nhân viên ngành đường sắt.
Có lẽ họ không thể đếm được đã phục vụ trên bao nhiêu chuyến tàu như thế này.
Đặc thù công việc khiến họ thường xuyên ăn Tết xa nhà.
Nhưng như một cái duyên với nghề nghiệp.
Niềm vui của họ là sự an toàn và hài lòng của hành khách trên mỗi chuyến đi.
Đây là cái chuyến tàu mà đi qua đêm giao thừa.
Vào đêm ngày mai.
Thì cán bộ công nhân viên toàn trong tổ tàu thì cũng rất phấn khởi để phục vụ hành khách.
Thì tổ công tác trên tàu cũng đã chuẩn bị là quà các là để chung vui đêm giao thừa hành khách.
Và cũng là niềm vui của anh em là cũng là động viên là cố gắng làm sao là phục vụ cho hành khách là an toàn mọi mặt.
Đêm giao thừa để bà con về quê ăn Tết.
Em chỉnh. Nói chung cái nghề này thì không bao giờ có Tết cả.
Ta chỉ cứ Tết là lên đường thôi.
Sang năm mới thì cũng chúc hành khách vạn sự an khang.
Cũng gắn bó với cả đường tàu chúng tôi.
Sẽ cố gắng là phục vụ tốt hành khách lên đường trong cái thời kỳ đổi mới của đất nước.
Một năm cũ khép lại.
Nhiều người cảm thấy hài lòng vì đã gặt hái được thành công.
Còn với nhiều người, công việc còn dang dở.
Nhưng hơn bao giờ hết.
Vào thời khắc thiêng liêng này.
Họ đều có một mong muốn là trở về với gia đình.
Những con tàu vẫn ngày đêm miệt mài chở mỗi chúng ta đi khắp muôn nơi.
Và bên trong những ô cửa này.
Đang chứa đựng những ánh mắt háo hức mong chờ trở về với tổ ấm yêu thương.
Chuyến tàu SE1 này sẽ đưa những hành khách cuối cùng trong đêm 30 trở về với gia đình của mình.
Và họ chính là những hành khách sẽ đón giao thừa ở trên tàu.
Rất nhiều những tâm tư, tình cảm, cảm xúc muốn được trải lòng và sẻ chia.
Rất nhiều người trong thời khắc này đã được quây quần ấm cúng bên gia đình thân yêu.
Còn với họ, vì công việc, vì cuộc sống.
Và nhiều lý do khác nữa mà họ sẽ đón giao thừa ở trên tàu.
Tuy nhiên, một ngành may chuyển từ Nam ra Bắc.
Một cành đào chuyển từ Bắc vào Nam.
Sẽ luôn luôn gửi gắm những tình cảm đầy yêu thương và chan chứa.
Của những người con xa quê muốn trở về với quê hương của mình.
Trở về với nguồn cội trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.